Bộ Giao thông Vận tải vừa kiến nghị chính phủ gia hạn tiến độ dự án thu phí tự động không dừng giai đoạn 2.
Và các trạm của VEC sang năm 2020.
Với dự án giai đoạn 2, Bộ Giao thông Vận tải cho biết có tổng số 33 trạm.
Bao gồm 10 trạm trên quốc lộ 1 và đường Hồ Chí Minh đoạn qua Tây Nguyên.
Và 23 trạm trên các tuyến cao tốc và các quốc lộ khác.
Nguyên nhân dẫn đến việc xin gia hạn là do hiện nay các nhà đầu tư chưa hoàn thiện thành lập doanh nghiệp dự án theo quy định.
Do vậy, dự án ETC giai đoạn 2 có nguy cơ không hoàn thành đúng tiến độ theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Ngoài ra còn có 19 trạm thu phí trên quốc lộ và hai tuyến cao tốc do 14 địa phương quản lý.
Đến nay mới có 6 địa phương tham gia vào dự án ETC do Bộ Giao thông Vận tải thực hiện.
Còn 8 địa phương đang nghiên cứu để triển khai thực hiện.
Qua nội dung báo cáo, Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị Thủ tướng sớm chấp nhận đề xuất của Bộ Quốc phòng.
Về việc cho phép Viettel được thành lập doanh nghiệp dự án, làm cơ sở triển khai dự án ETC giai đoạn 2.
Đồng thời, Bộ Giao thông Vận tải cũng xin gia hạn thực hiện ETC tại các trạm thu phí giai đoạn 2.
Và các trạm thu phí tại giai đoạn 1 thuộc các tuyến cao tốc do VEC quản lý sang năm 2020.
Do chậm tiến độ bởi các nguyên nhân khách quan.